Sau những ngày rét đậm rét hại kéo dài thì vào những ngày áp Tết Mậu Tuất.
Tiết trời ở các miền quê ở vùng biên giới Lạng Sơn đang ấm dần lên.
Nhờ đó những cánh hoa đào, hoa lê, hoa mận có dịp đua nhau nở rộ khoe sắc đón xuân về.
Từ xưa đến nay, Lạng Sơn luôn được coi là xứ sở của hoa anh đào.
Đào ở Lạng Sơn có hơn 8 loại hoa như đào thất thốn, đào phai, đào bích.
Mỗi khi Tết đến xuân về, vào những ngày giáp Tết là người dân ở các thôn bản.
Lựa chọn những cây đào đẹp nhất đem ra chợ bán.
Chợ đào thường được bà con đem bán từ ngày 23 đến chiều ngày 30 Tết.
Năm nay do thời tiết phù hợp nên nhiều loại đào nở đúng vào dịp sát Tết.
Nên nhiều người dân có được phần thu nhập khá từ việc bán đào.
Bình quân giá một cây đào từ 300 đến 1 triệu đồng một cây.
Nên bà con rất phấn khởi, yên tâm đón một cái Tết đủ đầy.